Thưa quý vị, ngày 23 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 36 bị cáo.
Tất cả các bị cáo đều bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Không có phương án biện pháp chỉ đạo cụ thể để giả soát kiểm tra, loại bỏ vật liệu không đảm bảo chất lượng.
Dẫn đến cả 7 gói thầu đều sử dụng đá tại các mỏ này làm vật liệu sản xuất các lớp cấp phối đá dăm và bê tông nhựa các loại.
Mặc dù các hạng mục công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng nhưng chủ đầu tư và các đơn vị liên quan đã nghiệm thu.
Thanh toán hơn 811 tỷ đồng cho các đơn vị thi công dự án.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển tân dược nhập lậu trên địa bàn thành phố Hồng Ngự.
Với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Khoảng giờ ngày 1 tháng 11, khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự.
Đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an xã Tân Hội và đồn biên phòng Bình Thạnh.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều túi ni.
Lông màu đen nghi là hàng nhập lậu. Phát hiện tổ kiểm soát, đối tượng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Qua kiểm tra, bên trong 5 túi ni lông màu đen có chứa 61.000 viên thuốc tân dược các loại trị giá hàng trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, bắt tạm giam.
Đối với Phạm Văn Dinh, chú tại xã Quốc Tuấn, huyện Kiến Sương, Phạm Văn Duy, chú tại xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Năm, trú tại xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình về tội vi phạm các quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên khoáng sản.
Trước đó ngày 12 tháng 9 năm 2021, lực lượng công an đã bắt quả tang một tàu vỏ sắt không số hiệu, biển hiệu.
Trọng tải khoảng 100 tấn, công suất máy 30 cv mã lực đang khai thác cát trái phép trên sông Trà Lý.
Thuộc địa phận xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ tàu Phạm Văn Dinh, phụ tàu Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm đang khai thác từ lòng sông lên phương tiện.
Được khoảng 40 mét khối cát và không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện cũng như thủ tục giấy phép khai thác khoáng sản.
Theo quy luật, cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn bán, vận chuyển và tàng trữ sử dụng pháo nổ trái phép lại diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng mọi cách thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi.
Nhằm ngăn chặn và xử lý tội phạm liên quan đến pháo nổ, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an Nghệ An đã chủ động triển khai sớm các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Gần 2 tấn pháo nổ được công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Đây là kết quả sau khi đơn vị phá chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng vì hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Số pháo trên được các đối tượng tập kết trên địa bàn huyện Diễn Châu, lúc vận chuyển bằng ô tô đi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Cái số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về, rồi dùng xe của mình vận chuyển.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thị Thuận đã có tiền sự về hành vi tàng trữ pháo nổ.
Thuận bị công an Nghệ An bắt.
Khi đang trên đường vận chuyển 47 kg pháo để giao cho khách hàng. Thuận và ba đối tượng khác bị bắt giữ cùng một ngày.
Vì hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng hơn 130 kg.
Theo kế hoạch phòng chống các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Công an Nghệ An đã xác định tất cả các địa phương là địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh.
Một bộ phận rất nhỏ bà con nhân dân thì vẫn đang còn tâm lý chủ quan.
Và vẫn cứ theo cái nếp cũ là thích đốt pháo trong đêm giao thừa mặc dù biết là vi phạm pháp luật.
Thì chúng tôi cho rằng trong cái thời điểm hiện nay, nhất là như năm nay và năm vừa rồi.
Tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp, đời sống nhân dân thì có nhiều khó khăn.
Thì chúng tôi cũng đề nghị bà con nhân dân là hết sức hợp tác, cộng tác với lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an làm tốt cái công tác phòng chống việc sản xuất, vận chuyển, tàng trữ.
Buôn bán sử dụng các loại pháo.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, sau một tháng triển khai kế hoạch.
Công an Nghệ An đã bắt giữ 8 vụ, 12 đối tượng vi phạm pháp luật về pháo, thu giữ gần 2,2 tấn pháo.
Bên cạnh công tác đấu tranh, bắt giữ, công an các đơn vị địa phương còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền về pháo.
Lồng ghép với tuyên truyền thu hồi vũ khí, vật liệu nổ đã cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về pháo.
Sau khi tiếp nhận được kế hoạch thì công an huyện Nghi Lộc đã xây dựng kế hoạch triển khai trên địa bàn toàn huyện.
Đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cũng xây dựng một cái kế hoạch để huy động tất cả các ban ngành.
Cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các loại pháo, tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân là không tham gia về các hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Để ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép.
Từ nay đến cuối năm, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm tình hình toàn diện tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực quản lý, kịp thời phát hiện, điều tra, khám phá các đường dây.
Ổ nhóm đối tượng phạm tội sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép các loại pháo.
Kiên quyết áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giữ, tạm giam đối với những đối tượng khi có đủ điều kiện để răn đe, phòng ngừa chung. Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự Dư Văn Thanh sinh năm 1983.
Chú ở xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Thanh chính là đối tượng đã sát hại vợ và đâm trọng thương bố vợ và một thẩm phán Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn vào sáng ngày 30 tháng 10.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào khoảng 10 giờ 10 phút ngày 30 tháng 10, Tòa án nhân.
Dân huyện Lục Ngạn có giải quyết vụ kiện về.
Tranh chấp hợp đồng vay tài sản giữa ông Lưu Văn Lờ là bố vợ của Thanh và con rể là Dư Văn Thanh.
Người có nghĩa vụ liên quan là vợ của Thanh.
Trong lúc tòa đang làm việc để giải quyết nợ dân sự, Dư Văn Thanh bất ngờ rút dao đâm nhiều nhát vào lưng vợ.
Khiến người vợ tử vong tại tòa.
Sau đó Thanh tiếp tục đâm vào cổ khiến bố vợ bị thương nặng, một thẩm phán cũng bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, Dư Văn Thanh đến công an huyện Lục Ngạn đầu thú.
Được biết vợ chồng Thanh đã ly thân, bước đầu lực lượng chức năng xác định Thanh từng vay của bố vợ 200 triệu đồng.
Nhưng chưa trả nên bố vợ Thanh đã kiện ra tòa và đối tượng này chuẩn bị giao từ trước.
Nên khi phiên tòa đang diễn ra đã sử dụng để gây án.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương củng cố hồ sơ chứng cứ để đề nghị truy tố 12 đối tượng.
Là hai nhóm thanh niên có hành vi mang theo hung khí như là mã tấu, dao và gậy để đánh nhau tại một quán.
Karaoke gây mất trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 24 tháng 10 tại quán karaoke TN trên đường Trần Phú.
Đã xảy ra vụ việc hai nhóm đối tượng dùng hung khí đánh nhau khiến bốn người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến ngày 28 tháng 10, công an thành phố Bảo Lộc đã xác định hai nhóm trên do Nguyễn Xuân Linh và Lê Duy Thắng cầm đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm này đã đánh nhau ở khu vực quầy lễ tân của quán karaoke.
Rồi đuổi đánh nhau ra ngoài vỉa hè đường Trần Phú, gây bức xúc trong dư luận, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục đấu tranh củng cố hồ sơ.
Để đề nghị truy tố các đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để trộm cắp toàn bộ số tài sản trị giá 360 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Thì sinh năm 2000, trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9, vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Thơ về nhà.
Thì phát hiện cửa hàng điện thoại của gia đình đã bị trộm đột nhập, vét sạch tài sản gồm 68 chiếc điện thoại di động các loại.
Một máy tính sách tay và tiền tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh, phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn là Lê Văn Thì nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thì khai nhận để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 thì đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại Ngọc Thơ trộm cắp số tài sản trên rồi mang về nhà cất giấu.
Để tránh bị phát hiện thì cùng người yêu là Trần Thị Quỳnh Yên đã xé lẻ số điện thoại trộm cắp.
Mang đi bán ở nhiều nơi để lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nơi ở của Thì, lực lượng công an Tây Hòa thu giữ 23 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã khởi tố Trần Thị Quỳnh Yên về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào chiều tối qua ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Võ, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp vào các giao dịch ngân hàng.
Nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp của số tiền trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường do phạm tội mà có.
Cũng trong ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thực hiện lệnh khám xét một số nơi ở của Nguyễn Văn Võ.
Và thu giữ được nhiều tài liệu tăng vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại ấp Chiến Thắng, xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng vào giữa tháng 8 năm 2000.
Theo cáo trạng, Lý Văn Thắng cùng nhiều người khác đã tổ chức đá gà ăn tiền. Đặng Công Minh đến chơi thua 1 triệu đồng.
Nhưng không có tiền trả nên bị đuổi về. Ấm ức vì điều đó, Minh rủ bạn bè đem hung khí đến nơi tổ chức đá gà của Thắng để đánh nhau.
Tại đây, 6 người bên nhóm của Minh đã lao vào hỗn chiến cùng 5 người bên nhóm của Thắng, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên tổng mức hình phạt dành cho 11 bị cáo là 31 năm 3 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản, bị phát hiện, một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra tại xã Giang Cang, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk và hung thủ đã bị bắt.
Sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa, 56 tuổi, trú tại xã Đăng Cang, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy.
Sau khi mà nhận được tin báo và tới hiện trường thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi.
Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ hiện trường, rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết.
Thì tổ công tác xác định đây là một vụ án rất khó khăn, xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động, dùng dao nhọn để đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng.
Thì lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra, chúng tôi cũng ban đầu thì có hướng điều tra thì có thể là mâu thuẫn cá nhân.
Người bị hại xong đó đến người trong gia đình. Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai.
Sau 24 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Bông đã làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây án là Isen Bia, 26 tuổi.
Trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Tham gia đi trộm với Ysen vào đêm hôm đó còn có Iter Pitmlo, 25 tuổi, trú cùng xã.
Bước đầu công an huyện Crong Bông làm rõ, tối 20 tháng 9, Ysen mang theo một con dao bấm và một chiếc kìm cắt sắt.
Đến nhà Yterpit rủ đi trộm cắp thì Yterpit đồng ý. Sau đó cả hai đi đến xã Đăng Cang, huyện Grongbong.
Tại đây hai đối tượng đột nhập ba chòi rẫy của người dân nhưng không trộm cắp được tài sản gì có giá trị.
Khi đến nhà bà Hoa, Ysen đột nhập vào trong thì bị anh Tân phát hiện nên rút dao đâm anh Tân một nhát gây thương tích 45% rồi bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Được biết, Ysen từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau khi công an sớm làm rõ được vụ án, đưa đối tượng về thử nghiệm điều tra, bà Hoa đã phần nào yên tâm, vui mừng, viết thư cảm ơn đến công an huyện Krông Bông. Trong 2 ngày đó dân ai cũng hoang mang hết, không ai những.
Đêm đó không ai ngủ được hết, ai cũng lo hết. Nhưng mà lúc là bên công an họ điều tra bắt được á, thì dân ở đây ai cũng mừng, gia đình cũng mừng mà không biết nói sao hết bây giờ. Bây giờ lực lượng công an đã bắt được đối tượng thì gia đình tôi cũng vui mừng. Xin cảm ơn lực lượng công an rất nhiều.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện, chi cục hải quan của cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn.
vừa bắt giữ hai đối tượng
Đối tượng đang vận chuyển ba bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch, Nông Văn Hướng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển heroin qua biên giới thuộc khu vực xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Ngoài ba bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ 18 chiếc móng nghi là móng hổ.
Khai thác tại chỗ, Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch nhờ Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra hoàn tất.
Hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm tình hình.
Đội điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với công an phường 9.
Đã bắt quả tang đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lý Thị Lan Hương, chú tại phường 9 thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 191 gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Ba điện thoại di động, hơn 41 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận 191 gói ni lông trên là ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau nhiều tháng thực hiện các biện pháp giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Tâm lý muốn xả hơi xuất hiện trong không ít nam thanh niên có lối sống buông thả.
Chính vì vậy, để phòng ngừa ngăn chặn không để phát sinh tội phạm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã và đang tập trung các biện pháp để đấu tranh.
Chiều ngày 22 tháng 10, sau khi ăn mừng sinh nhật tại Đà Lạt.
Cả nhóm 15 thanh niên nam nữ rủ nhau về Lâm Hà để hát karaoke và sử dụng ma túy.
Số ma túy gồm ketamin, thuốc lắc được Nguyễn Văn Hưng, 31 tuổi.
trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, chuẩn bị từ trước.
Và đối tượng này cũng là người trực tiếp pha trộn ma túy để mọi người sử dụng.
Qua công tác trinh sát địa bàn.
Khoảng 23 giờ, công an huyện Lâm Hà bất ngờ đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, 6 mảnh vỡ viên nén nghi thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin.
Còn sót lại bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn, ghế và sàn nhà.
Qua test nhanh, 11 trong tổng số 15 người có kết quả dương tính với ma túy.

Triển khai ngay lập tức để xác định về nhân thân của các đối.
trước đó dự báo sau khi tỉnh lâm đồng cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ
Trước đó, dự báo sau khi tỉnh Lâm Đồng cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ.
Trật tự, đặc biệt là tệ nạn xã hội sẽ diễn biến phức tạp. Các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt kết hợp cùng công an các phường.
Đã tăng cường tuần tra phát hiện 13 người đang bay lắc điên cuồng trong tiếng nhạc lớn.
Tại biệt thự 126E đường Khe Xanh thuộc phường 10 thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện nhiều ketamin còn lại trên đĩa xứ.
Một viên ma túy tổng hợp, hai gói ni lông bên trong chứa ketamin.
Cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể như thẻ nhựa, loa, đèn laser.
Em tới sinh nhật lúc 3 giờ chiều, rồi tổ chức ăn nhậu tới tầm chập tối.
Xong rồi Tuyền có nhờ em lấy đồ, rồi em gọi cho người tên là Kubo.
Đi lấy dùm Tuyền.
Em có người ta tới giao thì em có xuống lấy. Xuống lấy xong.
Mang lên. Mang lên rồi.

Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai những tổ tuần tra trinh sát địa bàn.
Để nhanh chóng phát hiện, xử lý hiệu quả các đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đang du lịch khám phá thì bị lạc, rất may.
Hai công dân đã được công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp giải cứu an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10.
Hai công dân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hải Dương.
Đến tham quan tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Rồi đi bộ vào trong rừng với mục đích trải nghiệm khám phá.
Và sử dụng dịch vụ Google Maps qua mạng 4G để tìm vị trí.
Tuy nhiên khi đi sâu vào trong rừng thì bị mất sóng.
Không xác định được vị trí hiện tại và không nhớ đường ra.
Do điện thoại sắp hết pin, hai công dân này đã tìm cách.
Do sóng định vị vị trí nhờ lực lượng chức năng cứu nạn.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc.
Đã khẩn trương xác định vị trí người bị nạn.
Phối hợp với công chức địa chính xã thành lập tổ tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy hai người bị nạn.
Trong tình trạng bị thương ở chân, hết lương thực.
Người mệt lả vì đói, rét và khát.
Tổ công tác đã tiếp tế lương thực, nước uống.
Và đưa người bị nạn về trụ sở công an xã an toàn.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái.
Cùng ngụ trên địa bàn đứng.
Tổ chức vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê.
Tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái.
Đang có hành vi hùn vốn làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo.
Trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 tp Hcm.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong.
Có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có trọng lượng khoảng 500 gram.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tang vật trên là ma túy đá được Thảo và Hải vận chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ.
Kiểm tra và bắt quả tang cùng với tang vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây, tình trạng trồng và mua bán cây cần sa.
Diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây.
Thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng.
Cả vườn ươm, vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động cần được các cơ quan chức năng đấu tranh.
Ngăn chặn, triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm.
Với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng.
Và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh.
Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu.
Hỏi nó cây gì nó cũng không nói, kêu ông cứ trồng đi.
Trồng xong cái trồng lên nó lên dày là nó hướng dẫn làm.
Làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các khu vực cây rậm rạp rồi.
Vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar.
Huyện một số huyện trên địa bàn nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là.
Cái nhận thức của người dân liên quan đến cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng.
Và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà.
Thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là.
Cây này cây gà toi để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi.
Chứ cũng không nói là buôn bán không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ.
Với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa, thu giữ, tiêu hủy hơn 15.000 cây cần sa tươi.
kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố.
Hồ sơ và khởi tố hình sự 12 vụ với 16.
Đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.
Nếu như trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu vùng xa.
Thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao bao quanh những khu trồng cần sa.
Hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn LED chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa. Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng mà cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này, chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian.
Xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ.
Tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền.
Các cơ quan đoàn thể ở địa phương đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tệ nạn ma túy, đồng thời xây dựng tổ dân phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình.
Vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.